Thông tin từ Ban Quản lý Khu Kinh tế Mở Chu Lai cho biết, đơn vị vừa có văn bản đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo đơn vị có chức năng tổ chức thanh tra và xử lý.
Các vi phạm hành chính về lĩnh vực môi trường tại nhà máy sản xuất soda Chu Lai.
Nằm trong khu công nghiệp Tam Hiệp, xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ngày 16 tháng 10, đoàn kiểm tra do đại diện Ban Quản lý Khu Kinh tế Mở Chu Lai chủ trì đã yêu cầu.
Nhà máy sản xuất soda Chu Lai dừng việc vận hành, đồng thời tổ chức gia cố bờ bao, hồ lắng.
Đang chứa nước thải, kiểm soát chặt chẽ nguồn nước thải không cho thoát ra môi trường.
Tuy nhiên, nhà máy sản xuất soda Chu Lai chưa thực hiện đầy đủ mà tiếp tục hoạt động.
Có phát sinh khí thải, nước thải chưa xử lý thoát ra hồ lắng số 1 và có nguy cơ tràn vỡ hồ.
Khi có mưa lớn gây ô nhiễm nguồn nước, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.